Vốn là một làng quê nghèo. Người dân chủ yếu sống nhờ sản xuất lúa nước và hoa màu nên rất khó khăn.
Chỉ mới vài năm trở lại đây, Thiên Lộc đã thay da đổi thịt.
Nhiều gia đình nhanh chóng thoát nghèo và có một cuộc sống tốt hơn.
Xuất khẩu lao động theo một hướng tích cực đã đem lại diện mạo mới cho mảnh đất này.
nhiều gia đình nhanh chóng thoát nghèo và có một cuộc sống tốt hơn
Qua mà nhất là xây dựng nông thôn mới thì cũng được cái nguồn lực chính từ bà con Việt kiều gửi về. Anh Thành trở về sau 3 năm đi xuất khẩu lao động tại Nga.
Những ngày tháng làm việc chăm chỉ nơi đất khách quê người đã khiến anh nhanh chóng trả được nợ gốc và có thêm một khoản để kinh doanh làm ăn.
Thì sang đấy tình trạng có gì khó khăn thì sang đấy thì mình cũng đủ tuổi lao động.
Đã rời xa vòng tay bố mẹ, thậm chí là những hiểm nguy đến cả tính mạng của bản thân.
Đi lao động nước ngoài bằng con đường không chính thức.
Đang là sự lựa chọn của rất nhiều người ở trong ngôi làng tỷ phú này.
Tuy nhiên, cái giá phải trả quá đắt khi sinh mạng của bản thân.
Chỉ như rơm rác trên hành trình đến miền đất hứa.